Một xe container đang lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn qua phường An Hòa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
theo thông tin ban đầu vào khoảng tám h bốn mươi năm phút ngày mười chín tháng sáu
Tài xế Nguyễn Ngọc Tuyền, 32 tuổi, quê ở Thái Bình, điều khiển xe container mang biển số 60S 6815.
Đang lưu thông theo hướng từ Đồng Nai về Vũng Tàu, đoạn qua khu phố.
2 phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì phần đầu xe container đã bất ngờ bốc cháy.
Phát hiện vụ việc, tài xế nhanh chóng cho xe tấp vào làn đường rời khỏi xe.
Đồng thời hô hoán mọi người trợ giúp dập lửa nhưng bất thành.
Vụ cháy không có thiệt hại gì về người nhưng đã làm thiêu dụi hoàn toàn phần đầu xe container.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.